Lần đầu tiên tại miền Trung, một bé gái từ ca mang thai hộ đầu tiên đã chào đời vào lúc 8 giờ 10 phút sáng ngày 28 tháng 7.
Tại khoa phụ sản của Bệnh viện Trung ương Huế, trong niềm hạnh phúc vô bờ của người thân và đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện.
Đây là sự kiện đánh dấu việc triển khai thành công thêm một kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm mang thai hộ ở Bệnh viện Trung ương Huế.
Một trong ba bệnh viện trên cả nước được Bộ Y tế cho phép thực hiện kỹ thuật mang thai hộ.
Trường hợp mang thai hộ đầu tiên đã sinh tại Bệnh viện Trung ương Huế là vợ chồng anh Lê Thanh Ân, 34 tuổi.
Và chị Nguyễn Thị Thuần, 35 tuổi, trú tại Tứ Hạ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Một bé gái có cân nặng 3,5 kg vừa ra đời bằng phương pháp sinh mổ đã đem lại niềm hạnh phúc vô bờ cho vợ chồng chị Thuần anh Ân.
Đánh dấu việc triển khai thành công thêm một kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm mang thai hộ ở Bệnh viện Trung ương Huế.

Một thời gian lâu dài điều trị vô sinh và cũng được luật pháp cho phép là lúc mang thai hộ được thực hiện.
Thì nhờ cái việc thực hiện mang thai hộ, hai vợ chồng và cả gia đình ai cũng rất là vui.
Qua đây cũng cảm ơn đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện Trung ương Huế đã giúp gia đình chúng tôi.
Là có được em bé ngày hôm nay.
Hai vợ chồng anh Ân, chị Thuần lập gia đình từ năm 2008.
Vợ bị u sơ tử cung lớn và có biến chứng nặng phải cắt tử cung nên không thể tự mang thai.
Trường hợp này được thực hiện thành công nhờ kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm, mang thai hộ tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Đây là một trong ba trường hợp mang thai hộ đầu tiên được Bệnh viện Trung ương Huế thực hiện thụ tinh trong ống nghiệm thành công.
Trong tổng số trên 10 trường hợp mang thai hộ mà bệnh viện đã tiếp nhận.
Khi mà muốn mang thai á.
Người phụ nữ phải có tử cung.
Đây là một trường hợp đặc biệt là chị bị một bệnh lý nặng mà phải cắt bỏ tử cung.
Cho nên thường thường trước đây mà không có tử cung thì không thể mang thai được.
Từ ngày mà chúng ta có cái luật pháp cho phép mang thai hộ.
Thì những người phụ nữ mà không có tử cung.
Trước đây nghĩ rằng là vĩnh viễn không được làm mẹ.
Thì mở ra một cơ hội mới là có thể là mẹ.
Tuy nhiên vấn đề liên quan pháp lý, luật pháp mình là chỉ cho mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Cho nên là cái người mang thai đó phải là người bà con thân thích của cặp vợ chồng thôi.
Cho nên mà kiếm một người mà để sẵn sàng mà mang thai cho một người cặp gia đình khác rất khó.
Bệnh viện Trung ương Huế là một trong ba bệnh viện trên cả nước.
Được Bộ Y tế cho phép thực hiện kỹ thuật mang thai hộ.
Từ năm 2007 đến nay.
Bệnh viện Trung ương Huế đã triển khai thực hiện thành công kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm.
Với gần 1.000 em bé chào đời.
Phương pháp mang thai hộ chỉ có thể được thực hiện.
Thông qua kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Các hội đồng chuyên môn, khoa học duyệt về mặt chuyên môn pháp lý.
Sau đó đưa vào quy trình điều trị, thực hiện kỹ thuật mang thai hộ.
Bệnh viện chúng tôi thì cũng rất là vinh dự.
Được Bộ Y tế là giao cho một ba bệnh viện ở Việt Nam.
Được thực hiện thủ tục mang thai hộ.
Hành lang pháp lý cho giúp những cặp vợ chồng mà có nhu cầu mang thai hộ.
Có những đứa con thực sự.
Đảm bảo tính nhân văn của cái pháp luật chúng ta.
Mang khẩu vị nhân đạo.
Không bị thương mại hóa và những biến hệ lụy về sau.
Cháu bé của hai vợ chồng anh Ân, chị Thuần chào đời nhờ.
Nhờ kỹ thuật mang thai hộ thành công đầu tiên.
Ở miền Trung và Bệnh viện Trung ương Huế.
Để triển khai thành công kỹ thuật mang thai hộ.
Bên cạnh chuyên môn.
Bệnh viện đã bám sát các điều khoản trong nghị định của Chính phủ.
Và thông tư hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhằm đảm bảo tính nhân đạo của phương pháp mang thai hộ.
Mở ra nhiều cơ hội và hy vọng cho nhiều cặp vợ chồng khác.